Mở đầu là thông tin từ An Giang, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Thị Kim Phi, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 9 năm 2020, Phi sử dụng tài khoản Facebook Phi Kim kết bạn với một số tài khoản Facebook.
Là thành viên của tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Rồi thường xuyên theo dõi, bình luận, chia sẻ các bài viết, video clip, hình ảnh có nội dung tuyên truyền.
Chống phá Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, ca ngợi chế độ Việt Nam Cộng hòa và Đào Minh Quân.
Cuối tháng 12 năm 2020, Phi làm hồ sơ xin gia nhập tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và tham gia họp trực tuyến với tổ chức nhiều lần, đưa các thành viên trao đổi, bàn bạc các vấn đề liên quan đến hoạt động của tổ chức.
Hướng dẫn, đào tạo, huấn luyện phương thức hoạt động.
Ngoài ra, Phi còn đăng ký tham gia trưng cầu, sau đó vào một nhóm bán hàng sách tay.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Phan Minh Đại cùng vợ là Hoàng Thu Phương.
Tài khoản trên mạng xã hội Facebook, sau đó vào một nhóm bán hàng xách tay để đăng tải hình ảnh một số loại mỹ phẩm và quảng cáo là người bán.
Khi thấy một người hỏi mua, Đại đã liên hệ và để vợ mình tư vấn.
Quá trình trao đổi, người mua đã đồng ý mua một số mỹ phẩm với tổng giá trị là.
hai mươi một triệu đồng
Hai đối tượng yêu cầu người phụ nữ này chuyển tiền trước rồi sẽ chuyển hàng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền chuyển khoản, Đại và Phương đã chặn liên lạc và rút hết tiền để tiêu xài cá nhân.
Đấu tranh mở rộng vụ án, hai đối tượng khai còn thực hiện hành vi lừa đảo tại một số địa phương khác trong cả nước.
Liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng tại khu vực trung tâm thương mại Aeon Mall Hải Phòng vào tối ngày.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân, Hải Phòng đã khởi tố vụ án bắt tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Vào tối ngày 5 tháng 3, Công an quận Lê Trân nhận được tin báo có khoảng 40 đối tượng điều khiển 20 xe gắn máy.
Căn cứ vào tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân đã khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự 9 đối tượng từ 17 đến 20 tuổi về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước với một nhóm đối tượng khác trên địa bàn.
Nên tối ngày 5 tháng 3 đã tụ tập chuẩn bị hung khí để trả thù.
Sau đó chia ra các hướng bỏ đi.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội cũng cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự 18 thanh thiếu niên.
Từ 16 đến 20 tuổi, sinh sống chủ yếu trên địa bàn huyện Đông Anh để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng.
Từ vụ việc tại Hải Phòng vừa đề cập cho đến vụ việc này, cũng như là rất nhiều vụ gây rối trật tự công cộng khác từng xảy ra.
Thì đang đặt ra đòi hỏi công tác đấu tranh xử lý cần phải mạnh tay hơn nữa, thậm chí phải xử lý hình sự để tạo sức răn đe.
Khoảng 20 thanh thiếu niên đèo nhau trên nhiều xe máy, cầm theo giáo dài tự chế, dao nhọn, gậy gỗ, tuyếp sắt.
đi thành hàng náo loạn khu vực trục đường kinh tế miền Đông, đường Cao Lỗ, quốc lộ 3 thuộc địa phận huyện Đông Anh.
Qua công tác nắm tình hình trên mạng xã hội và các nguồn trinh sát, công an huyện Đông Anh đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Hành vi mà phóng xe, sử dụng xe máy phóng nhanh, lạng lách, bốc đầu, mang theo hung khí.
Và gây rối trật tự công cộng.
Công cộng trên đường thì hành vi trên là hành vi vi phạm pháp luật, phạm vào tội gây rối trật tự công cộng và sẽ bị nghiêm trị.
Tại cơ quan công an, 18 đối tượng được xác định do thanh niên Đỗ Minh Hiếu sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại Vân Hà, Đông Anh, Hà Nội cầm đầu.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác mà Hiếu đã tập hợp các thanh niên này mang theo hung khí đi trả thù.
Bọn cháu là đi uống nước, thanh niên rủ nhau đi uống nước và vừa ra khỏi quán nước thì có một nhóm đối tượng.
Chửi bọn cháu, đuổi bọn cháu thì ngày hôm sau thì có bọn cháu đã chuẩn bị hung khí.
Cả bốn bạn cháu chuẩn bị hung khí là đi tìm nhóm đối tượng sau.
Số hung khí đấy là có một phần bọn cháu đi mượn và một phần số bọn cháu tự làm.
Lúc có cầm hung khí đi ra đường thì bọn cháu tưởng là hay, cảm giác là hưng phấn, bọn cháu thích thể hiện.
Nhưng bây giờ bọn cháu thấy.
Hành vi của mình là sai trái pháp luật.
Dao phóng lợn, xe máy tháo hoặc che biển số. Các đối tượng đều là thanh thiếu niên từ 16 đến 20 tuổi.
Thời gian qua, các vụ việc tương tự đã được lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, nhiều thanh thiếu niên được bạn bè rủ rê đua đòi, thiếu sự quản lý, quan tâm của người thân.
Nên vẫn xảy ra các hành vi phạm pháp gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Em được các anh rủ dê đi và.
Đi lượn và một lúc sau các anh cầm hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Thì em biết nhiều vụ như thế rồi nên em không đi một mình, em quen hai anh em không dám can ngăn ạ.
Em nhận thức hành vi của em là vi phạm pháp luật và gây mất trật tự an ninh.
Qua cái sự việc trên thì cái việc mà xử lý hành chính hoặc là nhắc nhở các cháu thì.
Là cái việc mà cái giáo dục sẽ không đạt hiệu quả.
Mà việc phải là có cái nhận thức đúng đắn trong cái về cái hành vi trên để áp dụng là biện pháp xử lý hình sự để nhằm răn đe giáo dục.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Thời hạn 12 giờ về hành vi gây rối trật tự công cộng với các đối tượng và mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ là những tin tức tổng hợp.
Về an ninh trật tự và xã hội.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 3, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiếp tục điều tra.
Truy xét xử lý đối tượng Nguyễn Tiến Thành, 29 tuổi, ngụ tại xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc.
Về hành vi tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc tiến hành kiểm tra hành chính quán cà phê Nana.
Tại ấp Bậu Sình, xã Suối Cao, phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Tiến Thành tàng trữ một khẩu súng hơi.
Màu đen đầy đủ các bộ phận đã được tháo rời.
Tiếp tục khám xét nhanh nơi ở của đối tượng, lực lượng công an phát hiện trong nhà của y.
Còn tàng trữ một khẩu súng hơi đang lắp ráp dở, một kiếm nhật katana, một hộp đạn chì, 60 viên đạn.
Và nhiều bộ phận khác của súng.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận đã qua trang mạng YouTube đặt mua các bộ phận của súng hơi.
Nhằm mục đích lắp ráp để sử dụng và bán lại cho đối tượng khác có nhu cầu.
Thực hiện kế hoạch tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm theo chuyên đề chở hàng quá tải trọng.
Quá khổ giới hạn và tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ.
Đêm ngày 15 tháng 3, đội cảnh sát giao thông đường bộ, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã chốt chặn, kiểm tra và xử lý các phương tiện vi phạm trên quốc lộ 20 đoạn qua địa phận của huyện Đức Trọng.
Để xử lý các xe vi phạm không lẫn trốn hoặc tìm cách đối phó gây khó khăn khi phát hiện lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Ngay từ đầu tối, các tổ công tác đã được lãnh đạo đơn vị phân công từng nhiệm vụ cụ thể.
Theo đó, khi các xe đầu kéo nối đuôi nhau chở đất sét ra tới quốc lộ 20, các tổ công tác đã lập tức áp sát.
Yêu cầu tài xế điều khiển xe có dấu hiệu vi phạm, di chuyển tới một khu vực rộng rãi đoạn qua dốc Lan Hanh.
Xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng để kiểm tra hành chính.
Bên cạnh những tài xế nghiêm túc chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông, xuất trình các giấy tờ xe.
Để kiểm tra theo yêu cầu thì vẫn còn tài xế cố tình dây dưa, gây khó khăn cho lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Phát hiện hàng hóa trên xe có dấu hiệu vi phạm pháp luật, lực lượng cảnh sát giao thông đã đề nghị đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế công an huyện Đức Trọng tới phối hợp tiến hành kiểm tra tính hợp pháp.
Của số hàng hóa trên xe. Kết quả cân tải trọng xác định tất cả các xe đầu kéo trên có tải trọng vượt mức cho phép.
Ở các khung từ 10 đến 30% và từ 50 đến 100%. Tài xế xe cũng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
và các giấy tờ liên quan để chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa chở trên xe.
Cùng với lập biên bản vi phạm hành chính trong các lĩnh vực liên quan, lực lượng chức năng đã yêu cầu tài xế.
Điều khiển các phương tiện và hàng hóa về bãi tạm giữ phương tiện của công an huyện Đức Trọng.
Để tiếp tục làm việc xử lý theo quy định.